Trong bối cảnh năm học cũ chưa kết thúc, năm học mới lại đang đến gần.
Nhiều trường học đã chủ động sử dụng bộ sách giáo khoa mới để tiến hành dạy thử cho học sinh.
Mà không đợi đến kế hoạch tập huấn vào cuối tháng 7 của các nhà xuất bản.
Việc này sẽ giúp các trường định hình được phương pháp dạy học phù hợp và hiệu quả.
Một tiết dạy thử theo sách giáo khoa mới được tổ chức tại trường tiểu học Đông Thái, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Không gian lớp học đã được thay đổi cùng rất nhiều các hoạt động nhóm cho học sinh.
Không đợi kế hoạch tập huấn vào cuối tháng 7 của các nhà xuất bản tổ chức.
Phòng giáo dục quận Tây Hồ đã chủ động lên kế hoạch, hướng dẫn các trường tự tổ chức các tiết học mẫu.
Rõ ràng là có một sự đổi mới rất là lớn trong cái phương pháp tiếp cận của cô giáo cũng như là các cách phương thức tổ chức các hoạt động ở trong lớp. Giáo viên chỉ là người tổ chức định hướng các hoạt động và học sinh là người được tham gia, được trao đổi và học sinh tự trình bày để nắm bắt, chủ động nắm bắt kiến.
Có rất nhiều điều mới mẻ mà không tiến hành dạy thử thì giáo viên khó có thể hình dung hết những thay đổi căn bản của chương trình mới so với chương trình hiện hành.
Trình hiện hành. Trực tiếp như này thì sẽ hiệu quả hơn rất nhiều, bởi vì giáo viên cùng nhau dự, cùng nhau chia sẻ và nói lên những tâm tư nguyện vọng cũng như là bàn và tìm ra những cái ưu khuyết của từng tiết dạy.
Có tác dụng rất lớn trong cái việc để chuẩn bị cho cả.
Cái chương trình trong năm học tới.
Dạy thử nghiệm luôn là điều cần thiết, nếu không muốn nói là quan trọng nhất đối với mỗi lần thay sách.
Thế nhưng, đến nay có rất ít địa phương có thể tổ chức được hoạt động này.
Mày mò tìm tòi qua những tài liệu trực tuyến, kết hợp với những kinh nghiệm thực tế khi dạy học sinh vùng cao, để rồi các thầy cô tự rút ra những cách dạy phù hợp nhất.
Nhưng bối rối và lo lắng vẫn là tâm trạng chung của các thầy cô giáo vùng khó khi năm học đổi mới giáo dục đang cận kề.
Với giáo viên vùng cao của chúng tôi thì có rất là nhiều cái thách thức.
Đặt ra, cụ thể như là cái việc đầu tư cho cái thời gian về nghiên cứu về cái chương trình giáo dục phổ thông mới.
Về ngôn ngữ của học sinh thì nó cũng còn, đặc biệt là học sinh tiểu học thì có rất là nhiều cái sự bất đồng về ngôn ngữ.
Cho nên là cái việc mà lựa chọn cái nội dung sách giáo khoa như thế nào cho nó phù hợp, đấy là cả một vấn đề.
Và mong mỏi của các thầy cô lúc này đó là có được sự hướng dẫn trực tiếp từ các nhóm tác giả sách giáo khoa, thông qua các tiết dạy thử với chính học sinh của địa phương mình.
Thông qua đó, những ưu điểm.
Và thế mạnh sẽ được bộc lộ, những tồn tại cũng sẽ không thể che giấu.
Và những thắc mắc của giáo viên sẽ được chính các tác giả giải đáp ngay tại chỗ.
Đây sẽ là cách làm nhất cử lưỡng tiện, cần sớm được triển khai đại trà.